Nghệ An đã chỉ đạo lấy nguồn nước thô từ sông Lam được đánh giá là sạch hơn thay cho nguồn nước lấy từ sông Đào.
Để sản xuất nước sạch và đã được người tiêu dùng chấp nhận.
Tuy nhiên, công ty cổ phần cấp nước Nghệ An vẫn làm trái quy định, bơm nước thô sông Đào.
Để bán cho người dân thành phố Vinh và vùng phụ cận.
Người dân lo lắng bức xúc đã đặt câu hỏi tại sao để xảy ra tình trạng này.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Nhân dân trang 8 và trang 7.
Giá cả các hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Tăng liên tục qua các năm, nhưng thuế thu nhập cá nhân đã 6 năm rồi không thay đổi.
Khiến cho số tiền đóng thuế của người dân cao hơn, thu nhập thực tế teo tóp lại.
Học thì khỏi ăn, khỏi mặc.
Đó là than thở của rất nhiều bậc phụ huynh là cán bộ công nhân viên.
Đang hưởng mức chiết trừ gia cảnh 3,6 triệu đồng một người theo luật thuế thu nhập cá nhân.
Đây là nội dung chính của bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Theo tiến sĩ Lê Đạt Trí, trường Đại học Kinh tế Tp Hcm.
Luật thuế thu nhập cá nhân đã quá lạc hậu so với sự phát triển của kinh tế.
Cũng như là nhiều mô hình kinh doanh cá thể khác.
Vì vậy, cần phải có sự thay đổi nhanh để người đóng thuế không cảm thấy bị đối xử bất công bằng.
Còn theo luật sư Trần Xoa, giám đốc công ty luật Minh Đăng Quang cho biết.
Trong chương trình Quốc hội năm 2019 và cả năm 2020 không thấy được việc sửa đổi luật thuế này vào.
Trong khi với mức giảm trừ gia cảnh thấp như hiện nay thì đang tạo áp lực lên người nộp thuế.
Bởi mức họ phải nộp tăng lên nhiều so với.
Vì sao ổ bạc Our City ngang nhiên hoạt động là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Đằng sau việc triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc Our City do người Trung Quốc vận hành.
Giữa trung tâm thành phố Hải Phòng là công tác quản lý người nước ngoài đang lỏng lẻo, tạo ra lỗ hổng cho tội phạm nước ngoài hoạt động.
Trao đổi về vấn đề này, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng thẳng thắn nhìn nhận.
Công tác quản lý người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Hiện đang có nhiều chồng chéo giữa các đơn vị, thiếu sự kết nối thông tin từ trên xuống dưới.
Để có thể tăng cường việc giám sát, quản lý nhằm ngăn chặn sớm những hành vi phạm tội của người nước ngoài.
Trên báo Lao động nêu thông tin, Sở Giáo dục và Đào tạo Tây Ninh đã có thông tin chính thức.
Về việc 58 bài thi trắc nghiệm điểm 0 được tăng điểm sau khi chấm phúc khảo.
Theo đó, việc này do lỗi khi chấm trắc nghiệm của trường đại học.
Trước đó, trong quá trình quét bài, máy.
Không nhận dạng nhiều bài thi, đơn vị chấm đã không sửa lỗi cho các thí sinh.
Nên các bài thi này đều bị điểm 0.
Trong đó có nhiều thí sinh là học sinh khá giỏi, đạt giải trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc gia.
Nguyên nhân của việc 58 bài thi trắc nghiệm bị điểm 0 được phát hiện là do thí sinh tô sai mã đề.
Tô nhầm số báo danh và tô mờ đáp án khiến cho máy không nhận dạng được bài thi.
Còn trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết đề xuất thu phí ô tô.
Vào nội đô phải nghiên cứu kỹ khi xây dựng đề án.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang xây dựng đề án thu phí ô tô cá nhân vào nội đô.
Nhằm hạn chế ủn tắc giao thông cũng như là ô nhiễm môi trường.
Đề xuất này đang gây ra những phản ứng trái chiều trong dư luận.
Các chuyên gia khuyến cáo thành phố cần nghiên cứu kỹ để xây dựng đề án.
Trong đó tham vấn rộng rãi ý kiến giới chuyên môn lẫn người dân để bảo đảm tính khả thi cao.
Nếu như được thông qua.
Theo các chuyên gia thì để hạn chế tình trạng ùn tắc giao thông trong nội đô.
Trước tiên, Hà Nội nên tìm giải pháp mang tính gốc rễ của vấn đề.
Thay vì giải pháp tình thế là thu phí phương tiện vào nội đô.
Tìm lối thoát cho vận tải hàng hóa đường sắt là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp số ra ngày hôm nay.
Cạnh tranh không lành mạnh trong vận tải hàng hóa, chưa giảm được thời gian quay vòng toa xe.
Dẫn đến kinh doanh thua lỗ là thực trạng đang rất đau đầu.
Với ngành đường sắt.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia, để đường sắt đủ sức cạnh tranh với đường bộ.
Hàng không, bên cạnh chất lượng dịch vụ phải nâng được tốc độ chạy tàu.
Rút ngắn hành trình, thời gian vận chuyển.
Tuy nhiên, điều này không dễ khi mà nguồn vốn chỉ đủ cho duy trì hệ thống kết cấu.
Hạ tầng đường sắt hiện có, bảo đảm an toàn, không đủ để đầu tư xây dựng mới.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.